Bất chấp nguy cơ gây tai nạn, tài xế vẫn ngang nhiên lái xe Lexus phóng ngược chiều trên cao tốc gây nguy hiểm cho các phương tiện đang cùng tham gia giao thông trên cùng tuyến đường.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 15 h ngày 18 tháng 6 trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn qua địa bàn huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera hành trình gắn trên ô tô, thời điểm nói trên chiếc ô tô này đang di chuyển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, gần khu vực ngã rẽ Vĩnh Yên Tam Đảo.
Lúc này tài xế phát hiện phía trước xuất hiện một ô tô con hiệu Lexus màu trắng đang di chuyển ngược chiều.
Đáng nói là dù chạy ngược chiều nhưng tài xế điều khiển chiếc Lexus vẫn ngang nhiên cho xe di chuyển ở làn giữa với tốc độ khá cao.
Mặc dù may mắn không xảy ra tai nạn, tuy nhiên tình huống lái ô tô đi ngược chiều trên cao tốc cũng khiến nhiều người chứng kiến phải bức xúc.